Trong đó chủ đề chính nằm ở ba cách tính giá điện mới.
Có thể thấy việc đưa ra cách tính mới là cần thiết khi mà cách tính tiền điện hiện hành theo 6 bậc thang lũy tiến đang cho thấy nhiều bất cập.
Tuy nhiên, ngay sau khi EVN đưa ra phương án theo 3 cách tính giá điện mới, đã nhận được nhiều phản ứng và ý kiến từ dư luận.
Không sử dụng điều hòa. Tắt bớt các thiết bị điện trong gia đình.
Bà Bích tỏ ra hết sức bất ngờ khi nhận được hóa đơn tiền điện tháng vừa qua.
Cái tiền điện tháng này là tự nhiên nó cao vọt lên.
So với những tháng nóng nhất của mấy tháng trước thì cũng chỉ đến kịch nóng.
Nóng nghĩa là lên tới 40, hơn 40 độ chỉ đến chưa đến 1,5 triệu.
Thế mà đấy là nắng nóng nhất.
Thế còn trung bình mỗi tháng thì chỉ khoảng độ 1 triệu với lại mấy trăm thôi.
Nhưng mà tự nhiên cái tháng này thì là nó lên vọt lên là 1.721.000.
Nhà tôi thì có 5 người, nhưng mà tôi thì cũng hay đi chơi lắm.
Thế còn hai con dâu, con trai là đi làm cả ngày.
Hai cháu đi học bán trú.
Chiều tối mới về, tập trung chỉ một lúc buổi tối.
Thế thôi chứ không có dùng điện cả ngày nhiều.
Để không bị tính tiền bất hợp lý, người dân chỉ còn cách tự mình giám sát công tơ điện.
Xong, việc này cũng không đơn giản.
Chúng tôi là những nhân viên công chức bình thường thì không thể có cái thời gian hợp lý bố trí trong cái công việc của mình.
Mà để nhân viên ghi số điện họ đến họ báo chúng tôi biết để ghi được.
Thế là một cái việc mà thực sự làm là chưa hợp lý.
Của ngành điện khi cứ đến đưa hóa đơn tiền điện cho chúng tôi bao nhiêu là chúng tôi phải trả bấy nhiêu.
Vì rõ ràng là công tơ điện chúng tôi bỏ là người bỏ tiền mua, điện chúng tôi là người khách hàng, chúng tôi là người trả tiền.
Thì cái ít nhất khi đến thu tiền điện của chúng tôi thì cái sự lý giải làm sao cho nó hợp lý đối với cái hóa đơn tiền điện của chúng tôi.
Thực tế, câu chuyện về hóa đơn tiền điện tăng cao bất thường không phải là hiếm ở nước ta.
Chỉ đúng một năm trước đây, công ty điện lực Sóc Sơn Hà Nội cũng đã phải tiến hành.
Kỷ luật đối với hai nhân viên ghi số điện gây ra sai sót tại xã Trung Giã, Sóc Sơn.
Các chuyên gia cũng nhìn nhận, với cách tính hiện nay, ở các bậc thang cuối, chênh lệch giữa giá bán và giá thành lên tới gần 60%.
Khiến cho không ít trường hợp số điện của các hộ dân bị cộng dồn để chịu áp giá cao nhất.
Đáng nhẽ là của tháng nào tiêu tháng đấy thì cái mức lũy tiến nó sẽ giảm bớt cho cái người tiêu dùng.
Nhưng vì họ để dành cái phần lũy tiến đấy.
Và đúng cái tháng cao nhất để cho cái mức gọi là lũy tiến ở mức cao nhất với cái mức cao nhất thì nó tạo ra là khoản thu vượt trội.
Và như đã nói ở trên đấy, đã có tình trạng là một gia đình là một tháng tăng gấp 3 lần, thậm chí có lúc mà họ đi vắng.
Thế thì rõ ràng là ngành điện đã có một số ý thức, một số cá nhân đấy, là tính toán theo kiểu như vậy để mà cố tình hưởng lợi một cách nó không chính đáng.
Theo dõi phóng sự trên, chúng ta có thể nhận thấy những bất cập của biểu.
Giá điện hiện tại và sự cần thiết phải có một cách tính khác phù hợp hơn.
Tập đoàn Điện lực Quốc gia EVN mới đây cũng đã công bố 3 phương án tính giá điện mới.
Cách tính nào là hợp lý, giảm bớt bậc thang hay là áp dụng điện đồng giá?
Hay thậm chí là liệu có nên để EVN, đơn vị đang chiếm thế độc quyền kinh doanh điện, đứng ra tính toán giá bán?
Đang là những câu hỏi được đặt ra.
Ba phương án giá điện mới được EVN công bố bao gồm.
Phương án thứ nhất, giữ nguyên biểu giá lũy tiến với 6 bậc thang như hiện hành.
Phương án thứ hai là tính đồng giá không còn bậc thang, với giá bán là 1.747 đồng một kwh điện.
Phương án thứ ba là rút gọn số bậc thang xuống còn 3 hoặc 4 bậc với giá bán bình quân là.

Phương án này. Phương án 2, tính đồng giá 1.747 đồng cho 1 kWh điện.
Bị xem là vừa cải lùi, vừa gây ra thiệt hại cho những hộ sử dụng điện ít.
Tức là các hộ sử dụng dưới 150 kWh một tháng, vốn chiếm tới hơn 60% số hộ sử dụng điện tại nước ta.
Các cái hộ dùng điện ít và trung bình khoảng dưới 240 kWh một tháng thì tiền điện trả hàng tháng có tăng lên.
Nhưng mà các hộ dùng nhiều và khoảng từ 300 kWh trở lên thì tiền điện hàng tháng lại giảm.
Cho nên là vừa qua là cũng có những ý kiến phản ánh là cái phương án này là tăng giá đối với người nghèo mà giảm giá đối với người giàu.
Thì đây cũng là một cái điều hết sức phải cân nhắc ở cái phương án này.
Phương án thứ ba được xem là trung hòa của hai phương án đầu tiên.
Tuy nhiên thì ở bậc thang thứ nhất, quy định lượng điện vẫn còn thấp.
Chưa phù hợp với thực tế tiêu dùng bình quân của người dân.
Các chuyên gia đồng quan điểm cần phải một phương án thứ tư nhằm đảm bảo hài hòa giữa mục tiêu an sinh xã hội và yêu cầu kinh doanh của ngành điện.
Chia cái nhóm đối tượng tiêu dùng điện thành ba cái nhóm.
Nhóm 1 là cái đối tượng an sinh, đối tượng mà thu nhập thấp.
Nhóm này với một cái biên độ mức tiêu thụ lên tới ít nhất 150 đến 200.
Chứ không phải là 50, cũng không phải là 100.
Bởi vì trong cái mức tiêu thụ hiện nay của người dân nghèo đó cũng phải cỡ từ 150 và như vậy là lên trên 200.
Và cái mức này là mức thấp nhất xét về mặt giá.
Nhóm thứ hai là cái nhóm về đa phần của những người bậc tương đối trung lưu.
Tức là với mức tiêu thụ điện từ 201 cho tới ví dụ 700, 800 hoặc tối đa 1.000.
Nhóm này với mức đồng giá, không có phân biệt hạng khác nữa.
Nhưng cái giá như thế nào thì phải là tính toán cụ thể để nó đảm bảo tính hợp lý, hài hòa các mục tiêu như đã nói ở trên.
Và nhóm thứ ba là nhóm của các hộ tiêu thụ lớn.
Thực tế ở nước ta, ngành điện vẫn đang trong tình trạng độc quyền.
Điều này có nghĩa là EVN vừa là nhà sản xuất chính, vừa là đơn vị truyền tải và kinh doanh điện.
Chính vì vậy, các chuyên gia cho rằng khi xây dựng cách tính giá điện mới phải đảm bảo được sự minh bạch với người dân.
Cũng như nên xem xét lại việc giao cho EVN tính toán giá điện.
Là tôi nghĩ là cái minh bạch.
Là cái rất là cần.
Cái đấy là cái quan trọng.
Chứ không phải người tiêu dùng ta một mực đòi phải là giá thấp.
Giá thấp ngành điện nó lỗ thì không kinh doanh đến đâu là mình dùng.
người tiêu dùng tôi cho bây giờ người ta cũng có hiểu biết
Chứ không có nghĩa người ta chỉ muốn lợi cho người ta đâu ạ.
Mà chính là người ta phải đòi hỏi sự công bằng.
EVN hoàn toàn không phải là ngành điện.
Và EVN làm giá cho ngành điện.
Hai cái khác nhau.
Đấy là mình không.
Cái này phải phân biệt rất rõ về chức năng.
Chức năng, đúng không?
Chức năng và thẩm quyền.
Làm việc này.
Chứ nếu không là người ta sẽ quy vào.
Là EVN là đại diện cho nhà nước.
Về mặt quản lý nhà nước.
Anh là kinh doanh thôi.
Thì đấy là cái vào quản giá điện.
Đây là mang tính chất quản lý nhà nước.
Các chuyên gia cũng nhận định.
Việc điều chỉnh giá không phải chỉ là câu chuyện của riêng ngành điện.
Bởi đây là mặt hàng thiết yếu.
Có khả năng kéo theo sự lên xuống giá.
Của hàng loạt các mặt hàng khác.
Trong nền kinh tế.
Chính vì vậy.
Cần có sự cân nhắc rất kỹ.
Về phương án giá bán mới.
Quan trọng hơn hết.
Cách tính phải dễ hiểu.
Và đặc biệt là được thực hiện một cách minh bạch.
Để tạo sự đồng thuận.
Lên Trường Sơn.